Đang trên đường chuẩn bị tiêu thụ gần 1 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Hà Thị Thanh sinh năm 1987.
Chú tệ xã Mường Nọc, huyện Quế Phong, vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp công an xã Diễn Hồng phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Thanh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 995 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Tại cơ quan công an, Hà Thị Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra.